Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 vào ngày hôm nay đã khai mạc tại thành phố Niigata của Nhật Bản, tập trung thảo luận một loạt vấn đề như công tác tái thiết Ukraine hậu xung đột, khủng hoảng ngân hàng và nguy cơ chính phủ Mỹ vỡ nợ.
Hội nghị diễn ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 vào cuối tuần tới tại Hiroshima, trong bối cảnh kinh tế toàn cầu vẫn lao đao do tác động của đại dịch COVID-19 và cuộc xung đột tại Ukraine.
Tại hội nghị, các bộ trưởng G7 sẽ thảo luận các biện pháp tăng cường hợp tác với các quốc gia có thu nhập thấp và trung bình nhằm đẩy mạnh và đa dạng hóa các chuỗi cung ứng.
Đại diện Brazil, Ấn Độ, Indonesia, Hàn Quốc, Singapore và Comoros, nước đang giữ chức chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Phi, cũng được mời dự họp để cùng thảo luận những thách thức toàn cầu và vấn đề nợ ảnh hưởng đến các nước thu nhập thấp và trung bình.
Hội nghị năm nay còn có sự tham gia của Bộ trưởng Tài chính Ukraine.
Các vấn đề khác như quy định đối với tiền kỹ thuật số.
Tài chính khí hậu, khủng hoảng ngân hàng và đầu tư cơ sở hạ tầng tại các quốc gia kém phát triển cũng là những nội dung sẽ được thảo luận.
Phát biểu trước thềm hội nghị, Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Shunichi Suzuki cho hay, hệ thống tài chính toàn cầu đang đối mặt với một môi trường đầy biến động, đặt ra không ít thách thức đối với các quốc gia G7.
Trong bối cảnh đó, G7 sẽ nỗ lực tăng cường hệ thống tài chính thông qua đối thoại nội bộ.